Tiếp tục điều tra làm rõ. Trong quá trình tuần tra kiểm soát đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên tuyến, tổ tuần tra kiểm soát phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Bình đã phát hiện có tài xế dương tính với chất ma túy. Theo đó, vào lúc 10 giờ 30 phút ngày 17 tháng 6, khi đang thực hiện kế hoạch kiểm tra xử lý các hành vi vi phạm về ma túy và nồng độ cồn.
Đối với người điều khiển phương tiện tham gia giao thông, tổ tuần tra kiểm soát công an tỉnh Quảng Bình tiến hành đón dừng.
Và kiểm tra xe ô tô khách loại 45 chỗ biển kiểm soát 73B 0874 do tài xế sinh năm 1975.
Ở huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình điều khiển theo hướng Bắc Nam, trên xe chở 40 hành khách.
Qua kiểm tra bằng dụng cụ test nhanh ma túy, phát hiện trong cơ thể của lái xe có chất ma túy.
Tổ tuần tra đã phối hợp với Bệnh viện Việt Nam Cuba Đồng Hới.
Xét nghiệm khẳng định và kết quả tài xế này đã dương tính với chất ma túy.
Tổ tuần tra kiểm soát phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Bình đã lập biên bản xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, theo thống kê của cảnh sát phòng cháy.
Chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Hà Nội, số vụ cháy rừng trên địa bàn Hà Nội.
Mặc dù đã được kiềm chế, giảm hơn so với trước, thế nhưng vẫn ở mức cao.
Điều đáng lo ngại là những nguy cơ tiềm ẩn về cháy rừng vẫn tồn tại ở không ít địa phương.
Đặc biệt vào thời điểm hiện nay, thời tiết đang trong cao điểm nắng nóng.
Do đó chỉ cần một chút lơ là bất cẩn của người dân hay là khách du lịch thì cháy rừng rất dễ xảy ra.
Những hình ảnh này vẫn là nỗi ám ảnh với người dân huyện Sóc Sơn.
Tháng 6 năm 2017, một vụ cháy rừng đặc biệt nghiêm trọng đã xảy ra tại khu vực rừng phòng hộ Sóc Sơn.
Theo nhận định của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành phố Hà Nội.
Đây là vụ cháy rừng lớn nhất, lâu nhất trong lịch sử, với khoảng 50 ha rừng bị thiệt hại trong 12 giờ đồng hồ.
Rất nhiều bài học đã được rút ra sau vụ cháy rừng nghiêm trọng này.
Thời tiết nắng nóng kéo dài. Trong khi đó, hiện nay nhiều hoạt động du lịch sinh thái diễn ra tại các khu vực rừng phòng hộ.
đây chính là những nguy cơ rất dễ gây hậu quả cháy rừng